Thưa quý vị, bỏ chất cấm vào nước uống và tặng miễn phí cho học sinh bên ngoài các trường luyện thi.
Sau đó tống tiền gia đình của các học sinh trung học.
Đây là thủ đoạn gây rúng động dư luận của một nhóm tội phạm Hàn Quốc mới được phơi bày ra ánh sáng.
Khi 7 học sinh uống nước giải khát miễn phí cho kết quả dương tính khi xét nghiệm chất cấm.
Với lời quảng cáo giúp tăng cường trí nhớ và sức tập trung.
Các nhà chức trách sau đó đã phát hiện loại đồ uống này bị pha ma túy đá, methamphetamine và thuốc lắc.
Nhân chứng cho biết bốn nghi phạm mặc trang phục như nhân viên bán hàng.
Đã phân phát đồ uống có tẩm ma túy vào ngày 3 tháng 4 trên đường phố Daechi Đông.
Một quận được biết đến là thánh địa luyện thi.
Theo cơ quan điều tra, những người phát đồ uống đã hỏi các học sinh về thông tin liên lạc của phụ huynh.
Sau đó đường dây ma túy này đã liên lạc và tống tiền các cha mẹ khoản tiền 100 triệu won.
Với lời đe dọa báo cáo con cái của họ với cảnh sát về tội sử dụng ma túy.
Theo cảnh sát, bốn nghi phạm phát đồ uống khai rằng họ không biết.
Đồ uống này tẩm ma túy và họ chỉ là nhân viên bán thời gian tìm công việc làm trên mạng.
Trong khi hai nghi phạm khác đã bị giam giữ và hai nghi phạm đang bị truy bắt.
Đây không phải là đầu tiên các học sinh ở khu phố giàu có này trở thành đối tượng của các nhóm tội phạm ma túy.
Theo các diễn đàn trực tuyến, những vụ việc tương tự đã từng xảy ra trong quá khứ.
Nhắm mục tiêu vào các học sinh ở Gangnam với tư cách là khách mua ma túy trong tương lai.